Với mô hình giảng dạy hiện đại, bám sát với yêu cầu xã hội.
Mô hình vườn ươm trường đại học là nơi để sinh viên thực hành.
Phát triển các ý tưởng, đồng thời là cầu nối cho các ý tưởng này chạm tới thị trường.
Nhìn từ các hoạt động khởi nghiệp sinh viên đến phong trào khởi nghiệp quốc gia.
Trong những năm qua cho thấy, hoạt động này đã và đang được truyền tới giới trẻ một cách mạnh mẽ.
Đặc biệt khi các trường đại học đảm nhận thêm nhiệm vụ vườn ươm khởi nghiệp.
Càng thúc đẩy tinh thần khởi nghiệp của sinh viên.
Bên cạnh việc giảng dạy, trường đại học cũng như một lồng ấp.
Một môi trường nuôi dưỡng cho các sinh viên để nảy sinh ý tưởng.
Và bắt tay vào thực hiện ý tưởng đó ngay lập tức.
Đồng thời là cầu nối cho các ý tưởng tới thị trường.
Nhà trường cũng luôn tạo điều kiện để sinh viên tiếp xúc với các kiến thức hàng đầu.
Về khởi nghiệp và kinh tế kinh doanh.
Trường mình cũng có tổ chức rất là nhiều các hội thảo về kinh doanh cũng như là khởi nghiệp.
Và luôn thúc đẩy học sinh trong quá trình tìm tòi và khám phá.
Và tìm ra một hướng đi mới cho mình trong tương lai.
Các thầy cô có thể tư vấn về định hướng kinh doanh.
Về cách huy động vốn, vân vân để giúp chúng em có cơ hội khởi nghiệp tốt nhất.
Ngoài ra thì trường cũng tổ chức khá nhiều ngày hội việc làm.
Để bọn em có cơ hội tiếp xúc nhiều doanh nghiệp hơn.
Các câu lạc bộ thì cũng có những cái việc liên quan đến đối ngoại về mời tài trợ.
Tinh thần khởi nghiệp hay tư duy khởi nghiệp là rất cần thiết cho sinh viên và thế hệ trẻ hiện nay.
Nó không chỉ phục vụ cho việc khởi nghiệp mà còn phục vụ cho nghề nghiệp.
Vì thế, Vườn ươm trường đại học có mối liên kết chặt chẽ với các đối tác chiến lược trong hoạt động.
Đặc biệt có sự cam kết bảo trợ, hợp tác mạnh của các doanh nghiệp.
Để từ đó cung cấp cho sinh viên những mạng lưới kết nối với thị trường.
Mô hình này được thành lập trong các trường đại học có chương trình giảng dạy tiên tiến.
Có nguồn lực về cơ sở vật chất để phục vụ các hoạt động liên quan. Viện Đào tạo Quốc tế chúng tôi đã triển khai một cái chương trình liên quan đến khởi nghiệp, đó là chương trình khởi nghiệp và phát triển kinh doanh. Câu chuyện mà.
Đưa được sinh viên có được những ý tưởng đổi mới đấy vào trong thực tiễn là câu chuyện luôn luôn khó khăn.
Và đấy chính là cái việc mà chúng ta phải kết hợp, đó là xây dựng được một cái hệ sinh thái.
Tức là sự kết hợp nhuần nhuyễn giữa nhà trường, người học và doanh nghiệp.
Để làm sao để khi mà chúng ta kết hợp để hình thành được một cái năng lực.
Mà sinh viên có thể có một thái độ tốt, đáp ứng được ngay nhu cầu của doanh nghiệp.
Trong một môi trường mà sinh viên được trang bị kiến thức.
Và được các giáo viên lắng nghe hướng dẫn.
Thì người học sẽ có cảm hứng, động lực trong khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo.
Đặc biệt, sinh viên sẽ được nhà trường trao dồi nhiều yếu tố cốt lõi của hoạt động khởi nghiệp.
Trong đó gồm có nâng cao tinh thần dám đối mặt với thử thách.
Chấp nhận thất bại và sẵn sàng bắt đầu lại từ đầu.
Đây cũng là cơ sở để xây dựng nguồn nhân lực chất lượng cao.
Phù hợp với bối cảnh kinh tế mới cũng như cho các công ty khởi nghiệp.